Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 4, một đợt không khí lạnh yếu tăng cường xuống miền Bắc.
Tiếp đó vào ngày 16 tháng 4, không khí lạnh tăng cường mạnh hơn nên nhiệt giảm, trời mưa rông.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, vào ngày 15 tháng 4.
Các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh yếu.
Khiến trời nhiều mây, có mưa nhỏ nên nhiệt giảm nhẹ.
Sau đó khoảng ngày 16 tháng 4, không khí lạnh hoạt động mạnh hơn gây mưa rào và rông cho toàn miền Bắc.
Trong mưa rông cần đề phòng tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa có thể kéo dài đến khoảng ngày 17 tháng 4.
Sau giảm mưa chỉ còn tập trung chủ yếu tại khu vực Tây Bắc vào đêm và sáng.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên nền nhiệt độ ở Bắc Bộ có xu hướng giảm.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 4, trời chuyển lạnh.
Riêng ngày 18 tháng 4, trời có khả năng chuyển rét.
Thủ đô Hà Nội trong 2 ngày 15 đến 16 tháng 4 trời nhiều mây.
Có mưa nhỏ, nhiệt độ giao động từ 22 đến 28 độ C.
Từ ngày 17 tháng 4, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn 20 hai mươi ba độ C, trời nhiều mây, có mưa rông.
Đến ngày 18 tháng 4 trời còn mưa, mưa rào, nhiệt độ trong ngày giao động từ 19 đến 24 độ C.
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Có mưa rông rải rác từ khoảng ngày 16 đến ngày 18 tháng 4.
Nền nhiệt giảm, trời chuyển lạnh, có mưa chuyển rét.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ nay cho đến đầu tháng 5.
Miền Bắc vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của các đợt không khí lạnh.
Tuy nhiên, các đợt không khí lạnh cuối mùa chủ yếu gây mưa rào và rông.
Trời chỉ chuyển lạnh hoặc chuyển rét trong thời gian ngắn.
Trong mưa rông có khả năng cao xảy ra lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do sự tranh chấp của hai khối khí trái chiều trong thời điểm giao mùa.
Ngay sau đợt mưa rông ngày 17 đến 18 tháng 4, khoảng ngày 20 tháng 4.
Do hội tụ mực 5.000 m nên khu vực miền Bắc có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, những ngày tới tiếp tục có mưa chuyển mùa.
Cục bộ có mưa rào vào chiều tối, ngày nắng, riêng từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 4.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên khu vực có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Dự báo từ nay đến ngày 20 tháng 4, tổng lượng mưa tại khu vực Tây Bắc phổ biến.
Từ 150 đến 250 mm, khu vực Đông Bắc phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Khu vực Trung Bộ phổ biến từ 70 130 mm, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Phổ biến từ 80 đến 170 mm.
Cũng trong những ngày tới, nắng nóng đầu mùa có thể xảy ra cục bộ.
Tại khu vực Tây Bắc và Trung Bộ, gần nhất là ngày 13 tháng 4, sau đó tạm giảm.
Dự báo năm nay nắng nóng có xu hướng gia tăng hơn trong tháng 5 tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Tuy nhiên, đợt nắng nóng sẽ không kéo dài và gay gắt.